Cần phải thẳng thắn nhìn nhận, tái cơ cấu kinh tế còn có mặt hạn chế bất cập như là nhiều ngành lĩnh vực chuyển dịch còn chậm.
Chưa thực hiện được một số mục tiêu yêu cầu đề ra.
Do vậy, tổ tư vấn kinh tế cần phải chủ động phân tích, thấy được những khó khăn bên trong và bên ngoài.
Từ đó góp ý về các cơ chế chính sách để đưa đất nước vượt qua khó khăn thách thức, phát triển nhanh và bền vững.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã yêu cầu như vậy tại buổi làm việc với tổ tư vấn kinh tế của Thủ tướng vào chiều nay.
Hiện kết quả đạt được của tổ tư vấn vẫn còn khiêm tốn so với mục tiêu.
Yêu cầu vào năm 2020 cần tạo được tiền đề vững chắc cho giai đoạn kế hoạch 5 năm tiếp theo phát triển nhanh hơn.
GDP tăng bình quân từ 7 đến 7,5 một năm.
Nhất là đặt trong bối cảnh kinh tế thế giới đang diễn biến phức tạp, nhiều rủi ro.
Ảnh hưởng tiêu cực đến kết cấu và mô hình tăng trưởng của Việt Nam.
Tại buổi làm việc, Thủ tướng nêu rõ, hoạt động của tổ tư vấn vẫn còn một số tồn tại, hạn chế cần khắc phục trong thời gian tới.
Thủ tướng nhấn mạnh những chủ trương, chính sách, giải pháp chỉ đạo điều hành được khẳng định là đúng đắn.
Thì cần tập trung làm cho tốt.
Như việc cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh cần tiếp tục đẩy mạnh, coi đây là một dư địa trong phát triển.
Thủ tướng nhấn mạnh, chính phủ sẽ thực hiện mạnh mẽ tái cơ cấu, đổi mới mô hình tăng trưởng.
Giữ ổn định kinh tế vĩ mô để không có cú sốc xảy ra với nền kinh tế.
Tăng cường khả năng chống chịu của nền kinh tế với các biện pháp kịp thời hơn.
Thủ tướng mong muốn tiếp tục nhận được các ý kiến đóng góp của tổ tư vấn về các giải pháp ngắn hạn.
Trung và dài hạn để vượt qua các khó khăn thách thức hiện nay của kinh tế thế giới.